Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Phiên chất vấn đã diễn ra trong không khí sôi nổi, cởi mở với nhiều vấn đề nóng được các đại biểu đưa ra chất vấn và tranh luận với các thành viên chính phủ.
Đó là cảm nhận của nhiều đại biểu về ngày chất vấn đầu tiên tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân. Trong ngày chất vấn đầu tiên, một loạt vấn đề nóng như tình trạng lũ lụt hay việc bảo vệ rừng và bảo.
Của đất nước như hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và sắp tới là Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13. Trung đoàn 22, báo động chiến đấu, toàn trung đoàn tập trung tại sân vận động, bắt đầu. Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ đã diễn tập các phương án tác chiến, các tình huống đột xuất, đảm bảo xử lý các vấn đề phức tạp khi cần thiết.
Buổi diễn tập nhằm mục đích kiểm tra vũ khí, trang thiết bị, phương tiện, rà soát lại các phương án, kế hoạch, tăng cường tuần tra kiểm soát vũ trang, bảo vệ tuyệt đối các mục tiêu trọng yếu.
Bên cạnh đó cũng bổ sung thêm các tình huống mới, đặc biệt là công tác phối hợp chặt chẽ nhiều lực lượng để thực hiện tốt các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Chúng tôi tổ chức cho cán bộ chiến sĩ khảo sát, xây dựng các phương án, các dạng phương án theo cái nhiệm vụ được phân công.
Sau khi khảo sát cái phương án thì chúng tôi tổ chức thực binh và cho cán bộ chiến sĩ huấn luyện và thực binh thành thục tất cả các phương án.
Xác định hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 là một trong những sự kiện quan trọng nhất trong năm 2020.
Nên thời gian qua, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an đã thực hiện nghiêm túc các chương trình, kế hoạch, điện và các văn bản chỉ đạo của Bộ Công an.
Tổ chức huấn luyện, diễn tập phương án để chủ động, sẵn sàng bảo đảm an ninh an toàn các hoạt động của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tổ chức lễ xuất quân, diễn tập và báo động hành quân dã ngoại, triển khai phương án bảo vệ là một việc chúng tôi đã có sự chuẩn bị.
Triển khai huấn luyện, luyện tập.
Và cho đến giờ phút này đã hoàn toàn sẵn sàng và chúng tôi chủ động lên đường trong bất cứ trong hoàn cảnh nào.
Về điều kiện thời tiết, khí hậu và các yêu cầu đột xuất của Tiểu ban An ninh y tế và lãnh đạo Bộ Công an giao.
Và khẳng định với bạn bè quốc tế, Việt Nam sẽ an toàn và sẽ là điểm đến.

Tại buổi diễn tập, tất cả các cán bộ chiến sĩ từ tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, các loại phương tiện nghiệp vụ.
Từ tác chiến chiến đấu đến phòng vệ, bảo vệ từ xa, các điểm chốt bảo vệ hội nghị đều hoàn thành tốt yêu cầu nhiệm vụ.
Quá trình hành quân đảm bảo chặt chẽ, đúng thời gian quy định, đúng tuyến đường, luôn giữ đội hình, cự ly, tốc độ hành quân, đảm bảo thông tin liên lạc thông suốt.

trong buổi diễn tập tất cả các cán bộ chiến sĩ từ tướng lĩnh sĩ quan hạ sĩ quan các loại phương tiện nghiệp vụ từ tốc độ hành quân đảm bảo thông suốt

trong buổi diễn tập tất cả các cán bộ chiến sĩ từ tướng lĩnh sĩ quan hạ sĩ quan các loại phương tiện nghiệp vụ từ tốc độ hành quân đảm bảo thông suốt